Để giúp người dân vùng bị ảnh hưởng sự cố môi trường biển chuyển đổi nghề khai thác gần bờ.
Thời gian qua, huyện Quảng Trạch, tỉnh Quảng Bình đã thử nghiệm thành công mô hình chăn nuôi vịt biển.
Và bước đầu mang lại hiệu quả tích cực, giúp người dân phát triển kinh tế, ổn định đời sống.
Ghi nhận của phóng viên thời sự truyền hình nhân dân.
Được hỗ trợ 100% con giống, 50% nguồn thức ăn và kỹ thuật của trạm khuyến nông huyện Quảng Trạch, tỉnh Quảng Bình.
Gia đình anh Nguyễn Văn Huệ ở xã Quảng Thanh, huyện Quảng Trạch đã thực hiện mô hình nuôi 600 con vịt biển Đại Xuyên 15.
Sau hơn 2 tháng chăm sóc, tỷ lệ vịt sống đạt 94%, trọng lượng bình quân mỗi con đạt gần 2,5 kg.
Sau khi trừ các khoản chi phí, gia đình anh lãi gần 9,5 triệu đồng. Và tôi thấy cái giống vịt biển này là phát triển rất tốt, mà nó hợp môi trường, đề kháng nó cao, nó đặc biệt nó rất nhanh. Vịt biển này nó rất thơm ngon. Con vịt này là nếu mà tìm được đầu ra mà thị trường á.
Tại huyện Quảng Trạch, mô hình nuôi vịt biển được triển khai tại ba xã Quảng Thanh, Quảng Xuân và Cảnh Dương với hơn 1.500 con.
Theo đánh giá của các hộ nuôi, giống vịt biển Đại Xuyên 15 phát triển nhanh hơn so với vịt địa phương, dễ nuôi, dễ thích ứng với môi trường khắc nghiệt.

Với mô hình nuôi vịt biển này, người dân không cần vốn đầu tư nhiều, dễ chăm sóc, lại có thể tận dụng nguồn thức ăn tự nhiên, phù hợp với điều kiện tự nhiên tại Quảng Bình.
Do đó, việc triển khai và nhân rộng mô hình nuôi vịt biển là hướng đi mới để giúp người dân chuyển đổi ngành nghề, ổn định cuộc sống sau sự cố môi trường biển.